Nga muốn giải quyết tình hình Ukraine và kết thúc chiến tranh càng sớm càng tốt.
Bảo vệ tính mạng của binh lính và thường dân là ưu tiên hàng đầu của Moscow.
Thông điệp này được Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov đưa ra trong cuộc phỏng vấn.
Trong chương trình Cuộc chơi lớn trên kênh 1 truyền hình nhà nước Nga vào ngày 28 tháng.
Bộ trưởng Sergei Lavrov cho biết, qua các kênh ngoại giao mà Đại sứ quán Nga tại Mỹ vẫn có.
Washington đã giải thích khá rộng rãi rằng Mỹ và các nước phương Tây không muốn.
Và sẽ không trực tiếp chiến đấu với Nga, đồng thời cũng không có kế hoạch cử các chuyên gia quân sự của mình.
Tới Ukraine liên quan đến việc chuyển giao hệ thống phòng không Patriot cho Kiev.
Patriot sẽ được đưa vào hoạt động trong vòng vài tháng tới khi quân đội Ukraine làm chủ được công nghệ này.
Trước đó, Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov cũng nhấn mạnh, kể từ tháng 2 năm nay,
Khối lượng viện trợ quân sự của Mỹ cho Ukraine đã vượt quá 40 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương với ngân sách quân sự của nhiều nước châu Âu.
Ông cáo buộc giới chính trị Mỹ đang ngày càng nghĩ đến việc kéo Ukraine vào tổ chức hiệp ước.
Bắc Đại Tây Dương NATO.